Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Sau nhiều năm bị truy nã về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Lý A Tủa, trú tại Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên, vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Lào Cai bắt giữ khi đang lẩn trốn tại tỉnh Đắk Nông.
Năm 2012, Lý A Tủa cùng bốn đối tượng khi đang thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại xã Nậm Xé, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ tang vật hơn 4 kg thuốc phiện.
Lợi dụng sơ hở, Lý A Tủa đã bỏ trốn.
Sau khi khoanh vùng được địa điểm đối tượng lẩn trốn, lực lượng chức năng phối hợp bắt giữ.
Thành công đối tượng Lý A Tủa.
Quá trình bắt giữ cũng như áp tải đối tượng về tới Lào Cai, đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đón khách vào chơi game bất chấp lệnh cấm hoạt động để phòng chống dịch COVID-19.
Một cơ sở kinh doanh dịch vụ internet vừa bị đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Và công an xã Lê Hồ, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam phát hiện xử lý.
Trong khi làm nhiệm vụ trên địa bàn xã Lê Hồ, tổ công tác phát hiện tại cơ sở kinh doanh internet.
Và cung cấp dịch vụ trò chơi điện tử do Nguyễn Trần Ba làm chủ đang hoạt động vi phạm quy định phòng chống dịch.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ quan công an phát hiện.
Trong quán có 11 nam thanh niên đang tụ tập sử dụng dịch vụ internet và chơi game.
Hiện công an huyện Kim Bảng đang khẩn trương củng cố hồ sơ, điều tra làm rõ.
Để xử lý chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ internet và khách chơi game về hành vi vi phạm quy định phòng chống dịch.
Nguyễn Thị Thu Hương, chú quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh, cam kết với cơ quan chức năng.
Sẽ rời Hậu Giang để trở về thành phố Hồ Chí Minh nhưng không thực hiện và lây bệnh cho một người khác.
Hiện đối tượng đã bị công an huyện Châu Thành A.
Tỉnh Hậu Giang khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam về hành vi.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Ngày 9 tháng 8, Hưng đi xe tải luồng xanh biển kiểm soát 95C 04665 đến thị trấn 1 Ngàn, huyện Châu Thành A.
Ba ngày sau, Hương cùng với tài xế xe tải này chở rau củ lên huyện Bình Chánh, tp hcm bán.
Rồi quay về thị trấn 1000 trong đêm.
Sau đó Hương được tài xế trở đến nhà anh ruột tại xã Thạnh Hòa, huyện Phụng Hiệp.
Tại đây lực lượng chức năng phát hiện yêu cầu.
Hai người khai báo y tế, Hương và tài xế khai không đi thành phố Hồ Chí Minh.
Mà chỉ đến huyện Trà Ôn của tỉnh Vĩnh Long.
Hai người từ chối việc đi cách ly tập trung và viết cam kết quay về tp hcm.
Ngày 15 tháng 8, Hương tiếp tục có mặt tại một nhà trọ ở thị trấn Một Ngàn và xã Trường Long A.
Tại đây, cơ quan chức năng phát hiện Hương tiếp xúc với nhiều người.
Và có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS cov hai.
Còn tại Cao Bằng, hai cơ sở kinh doanh vi phạm các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Vừa bị xử phạt vi phạm hành chính với tổng số tiền phạt là 17,2 triệu đồng.
Cụ thể, quán cháo Lợi Hạnh địa chỉ tại tổ 7 phường Đề Thám do bà Nông Thị Hạnh làm chủ.
Bị phạt với số tiền 2,2 triệu đồng và quán nướng có địa chỉ tại tổ 11 phường Sông Hiến.
Bị lập biên bản xử phạt với số tiền 15 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, hai cơ sở kinh doanh không thực hiện quy định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Giảm 50% công suất sử dụng kinh doanh và kinh doanh quá thời gian quy định.
Đặc biệt, chủ cơ sở kinh doanh không đeo khẩu trang.
Nhiều thứ ba của tỉnh Khánh Hòa. Để phòng chống dịch.
Trong hơn một tháng qua, địa phương này đã áp dụng chỉ thị 16 của chính phủ.
Phần lớn người dân tuân thủ chấp hành quy định.
Song cũng có một số đối tượng vì nhiều lý do đã có những hành vi chống đối.
Thậm chí tấn công lại lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch, gây bức xúc trong dư luận.
Chiều ngày 1 tháng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vạn Ninh đã tống đạt các quyết định xử lý.
Theo quy định của pháp luật đối với bốn thanh niên cùng chú ở xã Vạn Long.
Trong đó có 3 thanh niên bị khởi tố để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, chiều ngày 8 tháng 8, bốn thanh niên này đi qua kiểm soát dịch bệnh của xã Vạn Khánh.
Nhưng không được các thành viên của chốt cho phép vì ra ngoài không có lý do chính đáng.
Lúc này bốn thanh niên đã dùng gạch đá vừa lăng mạ chửi bới.
Vừa tấn công lại lực lượng làm nhiệm vụ, là một cán bộ tại chốt bị thương nhẹ.
Đây là hình ảnh vào chiều ngày 29 tháng 8 tại chốt kiểm soát dịch ở thôn Hội Khánh, xã Vạn Khánh.
Một thanh niên không đeo khẩu trang, không đội mũ bảo hiểm, xin đi qua chốt không được.
Đã quay sang chửi bới rồi dùng tay tấn công.
Một cán bộ công an đang làm nhiệm vụ.
Các lực lượng tại chốt đã nhanh chóng quật ngã và khống chế đối tượng.
Sau đó một ngày, cũng tại một chốt kiểm soát dịch ở xã Vạn Khánh.
Hai thanh niên trú ở địa phương đều không đội mũ bảo hiểm, ra ngoài với lý do đi bắt ốc.
Khi không được lực lượng chức năng cho qua.
Một trong hai thanh niên đã giật khẩu trang của một cán bộ công an rồi dùng tay tấn công lực lượng làm nhiệm vụ.
Từ ngày 6 tháng 8 đến ngày 3.
Tháng 8 thì trên địa bàn huyện Ninh xảy ra 5 vụ chống người thi hành công vụ. Đáng chú ý là ở tại địa bàn xã Vạn Khánh xảy ra 4 vụ.
Thì hiện nay cơ quan điều tra thì chúng tôi đã khởi tố 3 vụ án và 5 bị can.
Trong đó có hai vụ là đủ điều kiện để rồi áp dụng cái biện pháp là rút gọn, thủ tục rút gọn.
Đối với hai vụ này thì gồm có hai bị can.
Hiện nay chúng tôi là thống nhất với kiểm sát và tòa án sẽ sớm kết luận và đưa ra xét xử sớm.
Để răn đe giáo dục phòng ngừa.
Huyện Vạn Ninh là một trong những địa phương có diễn biến dịch bệnh COVID-19 phức tạp của tỉnh Khánh Hòa.
Trong khi phần lớn người dân tuân thủ, chấp hành.
Thì vẫn có đối tượng không những không chấp hành quy định phòng chống dịch.
Mà còn có hành vi gây hấn, chống đối, thậm chí tấn công lại lực lượng chức năng.
Đây là hành vi nguy hiểm, cần lên án và xử lý thật nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, một người phụ nữ đã được cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm.
Giải cứu ra ngoài kịp thời khi đang bị ngạt khói trong đám cháy vào chiều tối qua.
Cụ thể vào lúc 16 h 32 phút, Trung tâm Thông tin Chỉ huy thuộc Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an thành phố nhận tin báo cháy tại nhà dân số 92 công trường An Đông.
Phường 9 quận 5. Ngay lập tức hàng chục cán bộ chiến sĩ đã đến hiện trường triển khai chữa cháy.
Đồng thời triển khai cứu nạn cứu hộ. Thời điểm này, bà Đàm Thị Kim Phụng, 73 tuổi.
Bị mắc kẹt trong nhà đã được cảnh sát giải cứu ra ngoài đưa đi cấp cứu.
Vụ cháy cũng được dập tắt ngay sau đó. Tại bệnh viện, bà Phụng đã tỉnh và đi lại bình thường.
Được biết bà Phụng là trường hợp dương tính Covid-19 vừa trải qua điều trị tại bệnh viện.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thủ đô Hà Nội vẫn đang trong những ngày giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Hàng ngàn chốt phòng chống dịch vẫn duy trì đảm bảo an ninh an toàn từ thôn xóm đến cấp xã, cấp huyện.
Tuy nhiên, dịch bệnh khó lường, lực lượng kiểm soát thì có hạn, chưa thể bao quát hết tất cả 24 trên 24 giờ.
Vì vậy, mô hình camera giám sát hỗ trợ phòng dịch đã được xây dựng và đem lại những hiệu quả tích cực.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại xã Tân Hội, huyện Đan Phượng, Hà Nội. Trụ sở Ủy ban nhân dân xã Tân Hội, huyện Đan Phượng. Đây là trung tâm chỉ huy trong.
trụ sở ủy banh lên dân xã tân hội huyện đan phượng
đây là trung tâm chỉ huy trong công tác phòng chống dịch covid mười chín của xã
hiện tại mười năm mắt thần giám sát trên toàn địa bàn được truyền tải về hệ thống như thế này
Ngoài hệ thống camera, xã Tân Hội cũng trang bị nhiều bộ đàm kết nối trực tiếp từ trụ sở Ủy ban nhân dân xã đến các chốt.
Hình thức bộ đàm như thế này đã tiết kiệm được thời gian, cán bộ trực chốt và sở chỉ huy có thể dễ dàng thông tin, đưa ra những chỉ đạo xử lý vụ việc nhanh gọn.
Toàn bộ các kinh phí của đàm, camera thì chúng tôi xã hội hóa được 100% và cái này chúng tôi cũng khẳng định được.
Được sự ủng hộ rất là nhiệt liệt của bà con nhân dân.
Ngoài cái phục vụ tích cực cho cái phòng chống dịch thì sau này những camera này sẽ đóng vai trò tích cực trong cuộc quản lý cũng như là giúp cho ổn định tình hình an ninh trật tự.
Các chốt ở điểm vùng xanh này thì trước kia thì chúng tôi chưa có lắp camera.
Người dân thường những trong làng cùng quen biết nhau thì chúng tôi rất khó để mà thực hiện được nghiêm túc về hơn cái chỉ thị 16.
Nhưng từ khi có camera giám sát thì cái ý thức người dân người ta trách nhiệm được cao hơn, người ta sẽ tự ý thức được nhiều hơn nên cái tỷ lệ ra đường giảm thấy rất nhiều.
Tôi là một người dân trên địa bàn xã Tân Hội thì tôi rất là ủng hộ về cái việc lắp đặt hệ thống camera an ninh theo dõi ở trên địa bàn của làng, của xã và sẽ kiểm soát được dịch bệnh của Covid trên địa bàn của xã.